Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp cùng với lực lượng quản lý thị trường và công an thị trấn Long Hải, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa đột kích kiểm tra hàng lậu với số sản phẩm thời trang nổi tiếng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo thông tin được công bố, sau khi phát hiện một ô tô chở hàng có nhiều nghi vấn, lực lượng liên ngành đã tiến hành kiểm tra và phát hiện trên xe có nhiều hàng hóa sản phẩm thời trang nổi tiếng thế giới không rõ xuất xứ.
Tiếp tục tiến hành kiểm tra tại cửa hàng nơi ô tô này vừa chở hàng ra, lực lượng chức năng phát hiện một lượng lớn mặt hàng kính mắt, túi xách, vali, giày dép và quần áo thời trang.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cửa hàng đã không xuất trình được hóa đơn, chứng từ về nguồn gốc, xuất xứ số hàng hóa nói trên.
Qua đấu tranh khai thác, chủ cửa hàng khai nhận toàn bộ số hàng hóa nói trên được mua ở chợ Đồng Xuân, Hà Nội, chợ Lớn, chợ An Đông, Thành phố Hồ Chí Minh để về bán lại cho khách hàng trong và ngoài tỉnh để kiếm lời.